Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày hôm nay cho biết Nga không bác khả năng tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Song khẳng định cuộc gặp chỉ có thể diễn ra một khi hai bên thống nhất một văn kiện.
Trong tuyên bố cùng ngày, Tổng thống Ukraine khẳng định Kiev và Moscow sẽ không thể thống nhất tất cả các quan điểm ngay một lúc, nhưng cần tháo gỡ những điểm bất đồng.
Nhà lãnh đạo Ukraine khẳng định việc tiến hành các cuộc đàm phán với Nga là lựa chọn duy nhất đối với đất nước ông, mặc dù triển vọng tiến hành các cuộc đàm phán giờ là một thách thức.
Theo ông Zelensky, có khả năng ông và Tổng thống Vladimir Putin sẽ không có cuộc gặp riêng.
Nga và Ukraine đã trải qua nhiều vòng đàm phán trực tiếp và trực tuyến.
Ngày 29 tháng 3, các phái đoàn của Nga và Ukraine đã đàm phán trực tiếp tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau khoảng 4 giờ đàm phán, đoàn đàm phán Nga đã trở về Moscow.
Tối cùng ngày, mang theo đề xuất bằng văn bản của Ukraine về một thỏa thuận hòa bình giữa hai bên.